Một đám cháy bùng phát tại ngôi nhà ở đường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Trong quá trình chữa cháy thì tổ công tác đã hướng dẫn hai cháu nhỏ bên trong nhà thoát nạn ra ngoài an toàn.
Công an quận Bắc Từ Liêm cho biết khoảng 6 giờ sáng nay nhận được tin cháy nhà dân tại số 7 ngách 114 ngõ 355 đường Xuân Đỉnh, phường Xuân Đỉnh.
Đơn vị đã xuất một xe chỉ huy chữa cháy và ba xe chữa cháy tới đám cháy.
Trung tâm chỉ huy điều hai xe chữa cháy của đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn quận Tây Hồ chi viện.
Hiện trường vụ cháy nằm tại tầng 4 của căn nhà.
Lực lượng chức năng đã theo hướng dẫn cầu thang bộ tiếp cận đám cháy.
Sau khoảng 5 phút, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Quá trình chữa cháy, tổ công tác đã hướng dẫn hai cháu nhỏ mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện từ thiết bị máy sấy tóc.
Vụ cháy may mắn không có thiệt hại về người, một số tài sản bị hư hỏng.